Bộ Quốc phòng Nga cho biết Nga đã tuyên bố ngừng bắn một phần từ nhằm tạo điều kiện mở các hành lang nhân đạo cho dân thường rời khỏi các thành phố Mariupol và Volnovakha của Ukraine.
Thời điểm ngừng bắn bắt đầu từ 10 giờ ngày 5 tháng 3 theo giờ Nga, tức là 14 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã điện đàm với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thông báo quân đội Nga đã tạo lập các hành lang để thường dân sơ tán khỏi những vùng mà lực lượng Nga kiểm soát và nước này đã thiết lập đơn vị liên bộ ngành để điều hành các hoạt động nhân đạo ở Ukraine.
Về phía Ukraine, thị trưởng thành phố Mariupol cho biết chính quyền thành phố này đã được thông báo về thỏa thuận ngừng bắn của Nga vào lúc 8 giờ 30.
Theo giờ địa phương. Người dân nơi đây sẽ được phép rời khỏi thành phố này từ 12 giờ đến 17 giờ ngày 5 tháng 3 theo giờ Moscow, tức là từ 16 giờ đến 21 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội.